Theo thống kê, tình trạng bệnh nhân mắc các bệnh lý bướu cổ đang ngày một gia tăng.
Thế nhưng thực tế lại có không ít bệnh nhân không điều trị vì cho rằng không thể điều trị khỏi hoặc chữa rất phức tạp.
Theo các bác sĩ Bệnh viện Nội tiết Trung ương cho biết đã áp dụng hai phương pháp mới.
Trong điều trị u giáp lành một năm nay và có kết quả khả quan.
Anh Pòng Văn Hom có tiền sử bướu cổ từ 10 năm trước.
Anh cũng từng đi học hút dịch, nhưng sau mỗi lần, khối u lại có chiều hướng to hơn, kích thước tới 63 mm.
Sau thăm khám tại khoa bệnh lý tuyến giáp, Bệnh viện Nội tiết Trung ương.
Anh được chỉ định điều trị kết hợp tiêm ethanol tuyệt đối qua da dưới hướng dẫn siêu âm và đốt sóng cao tần.
Hiện khối u đã giảm 70% kích cỡ và anh không cần phải điều trị thêm.
Anh Hom chỉ là một trong hàng trăm bệnh nhân được điều trị bằng hai phương pháp này và cho kết quả khả quan.
Đây là hai phương pháp mới được Bệnh viện Nội tiết Trung ương áp dụng trong một năm gần đây theo kỹ thuật của Hàn Quốc.
Tuy nhiên, cũng theo các chuyên gia, hai phương pháp này chỉ được chỉ định cho các trường hợp u giáp lành.
Với bệnh nhân mà có u giáp lành tính hoặc là u hỗn hợp.
Có phần dịch và phần đặc, phần đặc chống ưu thế hoặc là những bệnh nhân mà có u hỗn hợp.
Sau khi điều trị tiêm cồn tuyệt đối qua da hướng dẫn siêu âm là có tỷ lệ mà gọi là tái phát thì mới có chỉ định đốt sóng cao tần.
Còn với phương pháp là tiêm cồn tuyệt đối qua da thì những bệnh nhân mà có phần dịch là chiếm ưu thế.
Có thể ngay lần đầu tiên và bệnh nhân không phải chọc hút dịch nhiều lần, rất là hiệu quả.
Mặc dù tiêm cồn tuyệt đối qua da dưới hướng dẫn siêu âm và đốt sóng cao tần là phương pháp mới.
Thế nhưng lại có nhiều bệnh nhân lựa chọn vì nhiều ưu điểm, hiệu quả đem lại cao mà không cần phẫu thuật.
Với phương pháp đốt sóng cao tần thì hiệu quả cũng khá là rất là cao.
Nếu với bệnh nhân nào có tuyến giáp to thì tỷ lệ mà giảm được cái thể tích tuyến giáp trong vòng độ khoảng 1 đến 3 tháng.
Khoảng từ 30 50%, sau 6 tháng giảm 50% và sau một năm giảm được 90%.
Còn phương pháp tiêm cồn tuyệt đối qua da dưới siêu âm thì.
Nhìn thấy ngay và bệnh nhân có thể giảm ngay kích thước trong một lần làm đầu tiên.
Tuy nhiên, các chuyên gia cũng khuyến cáo, sở dĩ các bệnh lý liên quan đến tuyến giáp đang được coi là cơn dịch.
Không phải do lây lan, mà vì ngày càng nhiều người mắc bệnh được phát hiện.
Để phát hiện sớm và kịp thời điều trị năng giáp, người dân nên đi khám sàng lọc sớm.
Nếu phát hiện ra nhân tuyến giáp, cần tới ngay bệnh viện chuyên khoa nội tiết và rối loạn chuyển hóa để được điều trị triệt để.